Là chủ cửa hàng vàng bạc Minh Ngọc tại phố Hàng Bạc, thành phố Hà Nội. Theo cáo trạng, do làm ăn thua lỗ nên Nguyễn Văn Thuyết đã tìm cách chiếm đoạt vàng của ông Nguyễn Trung Thành và bà Nguyễn Thị Băng là chủ doanh nghiệp vàng bạc Nam Thành tại thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Thuyết đã đặt mua của ông Thành 50 kg vàng nguyên liệu.
Sau khi nhận được 50 kg vàng tại Hà Nội, Thuyết mang đi bán để trả nợ cho 20 người Thuyết đã vay trước đó và chỉ thanh toán được cho ông Thành hơn 24,7 tỷ đồng, còn lại 19,5 tỷ đồng.
Thuyết không còn khả năng thanh toán.
Tại phiên tòa sơ thẩm ngày 31 tháng 5 năm 2000.
Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ tuyên phạt Nguyễn Văn Thuyết tù chung thân về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, Thuyết còn có trách nhiệm phải hoàn trả 19,5 tỷ đồng tiền mua vàng còn thiếu cho ông Thành.
Tại phiên phúc thẩm, Hội đồng xét xử Tòa án cấp cao tại Hà Nội tuyên phạt Nguyễn Văn Thuyết tù chung thân về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do trước đó gia đình Thuyết đã hoàn trả 1 tỷ đồng nên Thuyết phải tiếp tục có trách nhiệm hoàn trả là 18,5 tỷ đồng tiền mua vàng còn thiếu cho ông Thành.
Đội chống hàng giả Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Chi cục Quản lý thị trường Hà Nội vừa khám phá một vụ sản xuất màng lọc nước giả của Mỹ trên địa bàn, thu giữ số lượng lớn sản phẩm và nhiều đối tượng có liên quan.
Toàn bộ tăng vật thu giữ gồm hơn 500 màng lọc nước nhãn hiệu của Mỹ.
Tuy tem nhãn thì được ghi là xuất xứ ở Mỹ, thế nhưng thực chất lại được làm giả tại kho hàng của công ty Nhật Quang ở huyện Gia Lâm và công ty Thanh Huấn ở quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Chủ hàng khai nhận là mua màng lọc ở Trung Quốc, bóc nhãn cũ rồi dán tem giả.
Màng lọc nước là bộ phận quan trọng nhất của máy lọc nước, quyết định chất lượng nước sau khi lọc.
Một màng lọc này trên thị trường có giá từ 300 đến 400 nghìn đồng.
Nếu tiêu thụ chót lọt lô hàng này, các đối tượng sẽ thu về cả trăm triệu đồng.
Hiện cả hai đối tượng đã bị cơ quan công an tạm giam để điều tra mở rộng.
9 đối tượng gồm 7 nam và 2 nữ vừa bị bắt quả tang khi đang tổ chức bay lắc tại quán karaoke Thanh Hà Club có địa chỉ ở tổ 8 phường Trần Hưng Đạo, thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam.
Ngoài ra thì cơ quan công an còn phát hiện các đối tượng này có cất giấu ma túy để chuẩn bị sử dụng trong quán.
Bất ngờ đột kích quán karaoke vào lúc 22 h 30 phút đêm qua, công an thành phố Phủ Lý, Hà Nam phát hiện.
Tại phòng H502 có 7 đối tượng đang tổ chức sử dụng ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, cơ quan công an phát hiện bên trong người đối tượng Bùi Văn Thế, trú ở tổ dân phố Do Nha, phường Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Đang cất giữ trong người 5 túi ma túy tổng hợp dạng kẹo, một túi ma túy tổng hợp dạng ketamin.
Đối tượng Thế khai nhận mua số ma túy trên về để cùng các đối tượng sử dụng bay lắc trong quán karaoke.
Tuy nhiên, chưa kịp thực hiện thì đã bị công an bắt giữ. Hiện công an thành phố Phủ Lý Hà Nam đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Liên quan đến vụ bắt giữ gần 100 đối tượng tham gia đánh bạc và tổ chức đánh bạc tại địa phận huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk xảy ra vào hôm 29 tháng 6 vừa qua.
Đến 22 giờ đêm qua ngày 30 tháng 6, gần 100 con bạc đã được Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an di lý về trại giam của Bộ Công an phía Nam để tiếp tục điều tra làm rõ về các hành vi vi phạm.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, vào chiều ngày 29 tháng 6, tại lô rẫy cà phê thuộc địa phận thôn 1 xã Cư Sê, huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk.
Các trinh sát của Cục Cảnh sát Hình sự phối hợp với Cục An ninh Tây Nguyên và Công an tỉnh Đắk Lắk đã ập vào bắt giữ gần 100 đối tượng gồm cả nam và nữ đang có hành vi đánh bạc.
Đây là tụ điểm đánh bạc có quy mô rất lớn từ trước đến nay ở khu vực Tây Nguyên do đối tượng có tên là Tài Du ở thành phố Buôn Ma Thuột cầm đầu.
Tất cả các con bạc này ở nhiều tỉnh thành khác nhau.
Cho đến thời điểm bị triệt phá, tụ điểm đánh bạc này đã hoạt động trong một thời gian khá dài và thường xuyên di chuyển địa điểm.
Luôn phân công người canh gác để tránh sự phát hiện của cơ quan chức năng.
Những đối tượng đứng ra tổ chức còn kết hợp cho vay, cầm cố tài sản tại chỗ cho các con bạc. Thực hiện ý kiến chỉ đạo của.
Lãnh đạo Bộ Công an thì giao cho Cục Cảnh sát Hình sự, rồi Cục An ninh Tây Nguyên phối hợp với Công an Đắk Lắk để triệt phá cái băng nhóm tổ chức đánh bạc mà do đối tượng Tài Du tổ chức cầm đầu.
Qua một thời gian trinh sát thì các lực lượng trinh sát của chúng tôi đã tổ chức vây bắt.
Khi mà lực lượng vào vây bắt thì chúng ta đã bắt tại hiện trường gần 100 đối tượng.
Trong đấy có đối tượng tổ chức đánh bạc và các đối tượng, các con bạc.
Phương thức thủ đoạn của các đối tượng này là chơi bạc dưới hình thức là sóc đĩa.
Các đối tượng do Tài Du tổ chức thì đã thành lập cái công ty chuyên môn tổ chức các cái xe 16 chỗ ngồi, xe 12 chỗ ngồi và xe 7 chỗ ngồi để đưa các cái con bạc về đây để tổ chức đánh bạc.
Nhiều con bạc tham gia tụ điểm này là những đối tượng từng có tiền án tiền sự nên chúng hết sức liều lĩnh và manh động.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hàng trăm triệu đồng tiền mặt, 16 xe ô tô, 2 xe máy, 41 điện thoại di động, một số dao rựa mã tấu cùng với nhiều vật dụng liên quan phục vụ cho việc đánh bạc. Cái thành công nhất của cái chuyên án này là chúng ta đã triệt phá được một cái ổ băng.

nhiều con bạc tham gia tụ điểm này là những đối tượng từng có tiền án tiền dự nên chúng hết sức liều lĩnh và manh động